Xin được kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ Bảy ngày 29 tháng 1 và cũng là ngày 27 Tết và chúng ta bắt đầu bước vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Vâng ạ, mọi người đã được trở về nhà để nghỉ ngơi và quây quần bên gia đình cùng với người thân.
Và cuối năm là thời điểm bận rộn của tất cả mọi người.
Và chúng tôi xin lưu ý với quý vị rằng dù bận rộn đến đâu, quý vị cũng hãy quan tâm chăm sóc sức khỏe của mình.
Và đừng quên cập nhật những tin tức về tình hình an ninh trật tự cũng như những vấn đề đang được dư luận quan tâm.
Vâng thưa quý vị, chỉ còn 3 ngày nữa thôi thì chúng ta sẽ bước sang năm mới 2024.
Vấn đề an toàn giao thông cũng là điều mà chúng ta cần hết sức lưu ý trong thời điểm này.
Trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ giúp quý vị trải nghiệm về một loại hình vận tải công cộng rất mới mẻ ở nước ta.
Và hiện có rất nhiều người muốn khám phá về tuyến metro này, đó là ga đầu tuyến Cát Linh và Yên Nghĩa.
Quý vị hãy đón xem.
Và bên cạnh đó, trong sáng ngày hôm nay thì tại rất nhiều địa phương đã đồng loạt triển khai chiến dịch tiêm chủng.
Mùa xuân năm 2022.
Vậy chiến dịch tiêm chủng mùa xuân là gì?
Và lực lượng y tế đã chuẩn bị gì để có thể triển khai thực hiện chiến dịch này?
Cũng sẽ được chuyên gia trực tiếp phân tích.
Và trước khi đi vào nội dung chi tiết thì mời quý vị cùng điểm nhanh những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa.
Việt Nam từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội nhận hối lộ.
Và lệnh khám xét đối với 4 bị can bao gồm Nguyễn Thị Hương Lan, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đỗ Hoàng Tùng, Phó Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh, Chánh Văn phòng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lưu Tuấn Dũng, Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Sau 15 giờ xác minh truy xét, Công an tỉnh Hưng Yên đã xác định và bắt giữ đối tượng gây ra vụ án mạng.
Tại phường An Tảo, thành phố Hưng Yên là Vũ Văn Tuất, trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang trốn tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nạn nhân là chị Trần Thị Lụa, trú tại tỉnh Nam Định.
Vào tối ngày 24 tháng 1, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Lợi dụng lúc chị Lụa ngủ, Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động được nữa.
Và cướp đi nhiều tài sản của nạn nhân.
Đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong.
Khi đang giao dịch một bánh heroin.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong chứa gần 40 gam ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp.
Buôn lậu 56 kg vàng.
Ba đối tượng Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn và Trần Kim Ngọc.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tây Ninh.
Khởi tố về hành vi buôn lậu.
Tổng số tăng vật cơ quan công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi.
Kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng.
Đối tượng Phạm Kim Thành và vợ là Văn Ngọc Thảo Nguyên.
Cùng 6 đối tượng đã bị công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo điều tra, hai vợ chồng Thành và Nguyên cùng làm đại lý cấp 1 để mua bán lô đề.
Thành sử dụng mạng xã hội kết nối với các con bạc để thực hiện mua bán lô đề.
Với số tiền giao dịch từ 30 đến 50 triệu đồng một ngày.
Tính từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, cả hai đã mua bán lô đề với các con bạc.
Với lượng tiền thắng thua là hơn 5,6.
Tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Đây là bản cập nhật và sẽ thay thế hướng dẫn trước đó của Bộ Y tế.
Về cơ bản, ba tiêu chí trong hướng dẫn đánh giá cấp độ dịch COVID-19 mới sẽ trùng khớp với hướng dẫn cũ.
Tuy nhiên thì các tỷ lệ cụ thể để đưa đến đánh giá cuối cùng trong mỗi tiêu chí.
Đã được thay đổi nhiều.
Và kính mời quý vị khán giả hãy cùng đến với quan điểm và chia sẻ của các cư dân mạng ngay sau đây.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn mới về việc đánh giá cấp độ dịch bệnh COVID-19 ở các địa phương.
Theo đó, các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch covid mười chín mới của Bộ Y tế.
Vẫn được giữ nguyên như các tiêu chí đã được ban hành trước đó.
Tuy nhiên, các chỉ số đánh giá có sự thay đổi.
Ở mỗi tiêu chí đánh giá được cụ thể, chi tiết hơn.
Theo hướng dẫn mới nhất này, các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Bao gồm tiêu chí về tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn, trên số dân, trên thời gian.
Tiêu chí về độ bao phủ vaccine covid mười chín.
Và tiêu chí đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Nguyên tắc của việc đánh giá cấp độ dịch và đáp ứng theo Bộ Y tế.
Nhằm kiểm soát dịch tại nơi xuất phát là biện pháp mang tính chủ động và hiệu quả hơn.
Hạn chế áp dụng các biện pháp mang tính bao vây trên phạm vi rộng.
Việc khoanh vùng thu hẹp, cách ly gọn là hợp lý.
Tránh việc cách ly trên diện rộng là không cần thiết.
Hoàn toàn nhất trí với Bộ Y tế.
Việc tăng chỉ số đánh giá số ca mắc mới và xác định cấp độ dịch.
Sẽ là tiền đề cho rất nhiều khu vực chuyển sang vùng xanh.
Cách tiếp cận này xem ra rất hợp lý.
Tiêu chí thì vẫn vậy, nhưng chỉ số đánh giá đã có sự thay đổi cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Rất đồng tình với hướng dẫn kịp thời của Bộ Y tế.
Việc cụ thể hóa các chỉ số giúp cho việc xác định cấp độ dịch sát với thực tế hơn.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự đồng tình với cách tiếp cận và hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Trong việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trong tình hình hiện nay.
Trong đó, không ít cư dân mạng bày tỏ sự quan tâm đặc biệt đối với tiêu chí về tỷ lệ ca mắc mới.
Trước đây, chỉ số của tiêu chí này chỉ dựa trên số ca nhiễm mới một tuần.
Thì đến nay, theo hướng dẫn mới thì gồm 3 nội dung.
Tỷ lệ ca bệnh phải thở oxy, tỷ lệ ca tử vong.
Các chỉ số này được tính trên 100.000 dân trong khoảng thời gian một tuần.
Bên cạnh đó, chỉ số ca nhiễm cộng đồng mới cũng được nâng lên.
Trước đây, địa bàn có từ 150 ca trên 100.000 dân trên một tuần.
Đã thuộc cấp độ dịch thứ tư nếu chưa đáp ứng tiêu chí về tỷ lệ tiêm vaccine.
Theo hướng dẫn mới, số ca mắc mới trên 600 ca mỗi tuần mới thuộc nhóm mức độ lây nhiễm.

Cách tính mới này thì gần như cả nước thành vùng xanh rồi, tuyệt vời.
Với hướng dẫn này thì việc thích ứng an toàn với dịch đã có bước chuyển biến mới.
Cách tiếp cận và kiểm soát dịch cũng có nhiều cái mới.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ở mức cao như Việt Nam thì hoàn toàn có cơ sở để thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch.
Hy vọng các địa phương nhanh chóng đánh giá cấp độ dịch theo hướng mới.
Để tạo thuận lợi cho các hoạt động khác, nhanh cho học sinh trở lại trường học.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Hướng dẫn mới đánh giá cấp độ dịch covid mười chín được Bộ Y tế đưa ra.
Là hành động phù hợp với việc thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, còn không ít cư dân mạng cho rằng.
Việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tại một số nơi.
Còn chưa có sự thống nhất với hướng dẫn quy định được Bộ Y tế đưa ra.
Do vậy, để có sự thống nhất, cần có sự giám sát và xử lý kỷ luật kịp thời.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân có cuộc sống thích ứng an toàn với dịch.
Chia sẻ trên báo điện tử Dinh, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Sự cập nhật này là phù hợp và rất cần thiết.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@truyền hình công an.
Thưa quý vị, từ ngày 6 tháng 11 năm 2021.
Sẽ chính thức vận hành thương mại.
Và sau 10 năm khởi công thì tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của thủ đô và cả nước đã hoàn thành.
Bắt đầu phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Và mở ra loại hình vận tải công cộng mới.
Và sau hơn một tháng đưa vào khai thác.
Thì đến nay, trung bình mỗi ngày có 16.000 lượt khách đi tàu.
Vâng, có thể nói rằng đây là loại hình vận tải công cộng rất là mới mẻ ở nước ta.
Chính vì vậy mà có rất nhiều điều mà người dân muốn khám phá về tuyến metro này.
Phóng viên câu chuyện giao thông của chúng tôi thì đã có những trải nghiệm.
Cùng với ekip kỹ sư xuyên đêm kiểm tra bảo dưỡng con tàu với nhiều điều thú vị.
Vào thời điểm này, khi toàn thành phố đã chìm vào giấc ngủ.
Thì tại xưởng Depot Phú Lương.
Nơi các đoàn tàu metro sau một ngày phục vụ hành khách đã tập trung về đây.
Vào lúc này.
Thì các kỹ thuật viên lại bắt đầu công việc của mình.
Có thể nói công việc triển khai xuyên đêm.
Để tất cả các yếu tố kỹ thuật của đoàn tàu được kiểm tra và bảo dưỡng.
Để đảm bảo an toàn cho đoàn tàu tiếp tục lăn bánh vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày mai.
Vâng, chào anh.
Khi tàu bắt đầu vào xưởng thì công việc bảo dưỡng tàu bắt đầu.
Anh có thể cho biết là đây cái công đoạn này đang thực hiện là như thế nào đấy ạ?
Khi đầu tiên tàu về bến.
Thì chúng tôi sẽ tổ chức cho người tiện đón đoàn tàu.
Ở phía trước khi vào xưởng.
Khi xưởng tàu dừng.
Thì chúng tôi sẽ tiếp cận với lái tàu.
Và để trao đổi với lái tàu xem là tàu trên tuyến có những cái sự cố gì.
Và khi đấy thì chúng tôi sẽ nắm bắt được sơ bộ.
Quá trình vận hành tàu có phát sinh cái hư hỏng gì không.
Trên cơ sở đấy thì chúng tôi sẽ kiểm tra về lịch sử.
Sự cố của lịch sử ghi chép lại toàn bộ hành trình trên tuyến.
Nó có sự cố gì thì nó sẽ lưu lại đây.
Và trên cơ sở đấy tôi sẽ phán đoán được những cái hư hỏng.
Để có thể cần khắc phục.
và những cái gì mà chúng tôi sẽ phán đoán được

Ví dụ về cái thì nếu không có sự cố gì.
Thì trên màn hình nó sẽ cũng không có gì.
Nếu có sự cố nó sẽ ghi lưu lại đấy.
Ngoài ra chúng tôi sẽ kiểm tra các hệ thống như mà.
Còi đèn, rồi gạt, cần gạt nước.
Rồi xem cái công tơ mét.
Tức là ngày hôm nay nó vận hành được bao nhiêu km.
Để theo dõi cũng như là thống kê cái hệ thống.
Cái điện tiêu thụ.
Cũng như rồi chúng tôi sẽ kiểm tra hệ thống đàm.
Anh có thể giới thiệu cái sự hiện đại của con tàu này.
Qua cái màn hình điều khiển ở đây như là.
Có cái sự hiện đại của đoàn tàu.
Nếu nói về hiện đại thì đúng là.
Bởi vì nó là thời công nghệ 4.0.
Thì nó coi như trong cái hộp đen.
Và nó hiển thị hết lên đây.
Khi quá trình vận hành.
Và nó có lỗi gì nó đều cảnh báo lên đây.
Khi có một lỗi nhỏ là nó đã cảnh báo.
Nếu mình vượt quá là tàu có thể dừng.
Đấy là cái rất hiện đại.
Có rất nhiều lớp an toàn.
Khi tiến hành kiểm tra điện, kiểm tra cửa.
Thì người ta sẽ kiểm tra.
Kiểm tra các cửa, cửa ra vào.
Đóng có trơn tru không.
Có hiện tượng là bị kẹt.
Hoặc là chậm không.
Ngoài ra thì còn có cái nút khẩn cấp này.
Giữa hành khách với lái tàu.
Khi hành khách mà trao đổi với lái tàu.
Có thông tin gì đấy.
Thì chúng ta ấn vào đây.
Thì chúng ta sẽ trao đổi. Đấy.
Thì nếu mà có sự cố.
Thì chúng ta sẽ tìm cách để khắc phục luôn.
Một số cái tính năng ở trên tàu.
Thì tất cả tương tự.
Rồi kiểm tra các cái cách ly khóa khẩn cấp này.
Mà khi có hiện tượng nó bị hỏng hư hỏng.
thì mình phải thay thế
Bởi vì cái này là khi mà bị kẹt có sự cố là.
Hành khách sẽ lấy cái này để mở cửa.
trong trường hợp khẩn cấp này
Mình phải kiểm tra lại tất cả các hệ thống này.
Thế xong thì chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra.
kiểm tra vệ sinh

Sinh cái vệ sinh.
đấy là về hệ thống điện
Vệ sinh thì tương tự.
mà các kỹ thuật viên
Đều như vậy. Và đấy là về hệ thống điện. Anh có thể giới thiệu cái công đoạn mà các kỹ thuật viên bảo dưỡng cái phần gầm tàu sẽ thực hiện như thế nào?
Vâng, sau khi chúng tôi thực hiện cắt điện.
Thì đó sẽ là tất cả anh em kỹ thuật viên.
Tiến hành kiểm tra phần gầm.
Đầu tiên là anh em kiểm tra.
Phần đầu đấm móc nối.
Tiếp phần móc nối thì kiểm tra.
Bộ phận giá chuyển hướng.
Sau đó bộ chuyển hướng.
Chúng tôi đã tiến hành kiểm tra.
Hệ thống hãm.
Xem có đủ cái tiêu chuẩn hạ độ hay không.
Và kiểm tra tiếp theo đó là hệ thống.
Xem là trong quá trình chạy trong ngày.
Có phát sinh ra là hư hỏng.
Hoặc là buông lỏng hay không.
Tất cả phải được kiểm tra và khắc phục.
Và sửa chữa một cách triệt để.
Để đảm bảo tàu liên tuyến an toàn.
Tất cả một tổ kiểm tra gầm.
Thì chúng tôi gồm có 3 người.
Mỗi một người đảm nhiệm một vị trí.
Toàn bộ anh em đã nắm chắc được.
Toàn bộ các quy trình.
Để mà tiến hành kiểm tra sửa chữa.
Và khắc phục sự cố.
Hôm nay ngày 29 tháng 1.
Thì chúng ta bắt đầu bước vào kỳ nghỉ lễ.
Tết Nguyên đán.
Mọi người đã được trở về nhà nghỉ ngơi.
Quây quần bên gia đình và người thân.
Tuy nhiên thì lực lượng y tế sẽ tiếp tục tham gia.
Vào một chiến dịch mới.
Đó chính là chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Trên phạm vi toàn quốc.
Theo đúng lời phát động của Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống covid mười chín.
Vậy chiến dịch tiêm chủng mùa xuân là gì?
Lực lượng y tế đã chuẩn bị gì?
Để triển khai thực hiện chiến dịch này?
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ.
Nguyễn Công Luật, Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Quốc gia.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để cùng tìm hiểu về vấn đề này.
Trước tiên thì xin được trân trọng cảm ơn ông.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào Viu Anh.
Xin chào tất cả các khán giả truyền hình đang theo dõi.
Và trước khi bước vào cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Xin mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn clip tổng hợp ngay sau đây.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống covid mười chín.
Diễn ra vào ngày 27 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu lực lượng y tế.
Phối hợp cùng với các lực lượng công an, quân đội.
Và các lực lượng chức năng khác.
Thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Theo đó, chiến dịch sẽ được thực hiện theo tinh thần.
Thần tốc, thần tốc hơn nữa.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế phải chịu trách nhiệm.
Đảm bảo cung cấp đầy đủ vaccine.
Và nếu đủ vaccine mà tiêm không đạt mục tiêu tiêm chủng.
Thì trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Phải chịu trách nhiệm.
Ngay trong sáng nay 29 tháng 1.
Tại rất nhiều địa phương đã đồng loạt.
Triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân 2022.
Vâng, mở đầu cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thưa ông là.
Ông có thể cho biết là hiện nay tỷ lệ bao phủ vaccine.
Nước ta đã đạt được những kết quả như thế nào rồi ạ? Có thể nói là trong năm.
21.

Cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Ngành y tế.
Cùng với lại chính quyền các cấp.
Các ban ngành đoàn thể đã rất tích cực.
Triển khai chiến dịch tiêm chủng.
vaccine phòng covid mười chín
Có thể nói là lớn chưa từng có trong lịch sử.
Của Việt Nam chúng ta.
Và tính đến ngày hôm qua.
Thì chúng ta.
Về cơ bản đã đạt được.
Tỷ lệ bao phủ gần như 100%.
Cho đối tượng.
Từ 18 tuổi trở lên tiêm được mũi 1.
Thế và mũi hai.
chúng ta đã đạt được khoảng chín mươi sáu
Và hiện nay thì Bộ Y tế đang tích cực.
Triển khai tiêm mũi 3.
Cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Và chúng ta cũng đã đạt được trên 30%.
Thế và theo kế hoạch thì chúng ta sẽ phấn đấu.
Tiêm hết mũi 3.
Cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Trong hết quý 1 năm 2022.
Thế còn đối với đối tượng trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Thì chúng ta cũng đã đạt được.
tỷ lệ trên chín mươi
90% trong mũi 1.
Thế và hiện nay mũi 2 đạt 86%.
Và theo kế hoạch chúng ta phấn đấu đạt trên.
90% trong hết tháng 1 này.
Vâng, như vậy là chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
đã được bắt đầu theo lời phát động của thủ tướng chính phủ
Từ ngày 27 tháng 1.
Vậy cho đến nay thì công tác tiêm chủng trên toàn quốc.
Đang được triển khai như thế nào?
Để có thể sẵn sàng thực hiện theo đúng lời phát động của Thủ tướng.
Và ông cũng có thể chia sẻ là.
Chiến dịch tiêm chủng mùa xuân thì mang lại.
Những cái ý nghĩa như thế nào đối với sức khỏe của cộng đồng ạ?
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì Bộ Y tế đã rất nghiêm túc và nhanh chóng.
Triển khai các hoạt động.
Để mà có thể triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Năm 2022 thành công tốt đẹp.
Và Bộ Y tế hiện nay.
Đã cung ứng đầy đủ vaccine.
Đến các địa phương.
Để đảm bảo tất cả các điểm tiêm chủng.
Đều có đủ vaccine.
Tổ chức tiêm chủng trong các ngày Tết sắp tới.
Và hiện nay thì ban chỉ đạo.
Chiến dịch tiêm chủng vắc xin.
Covid 19 ở các địa phương.
Cũng như là các cán bộ y tế cũng đã rất sẵn sàng.
Để triển khai tiêm chủng.
Thế và đây là một chiến dịch.
Có thể nói là có một ý nghĩa rất là quan trọng.
Bởi vì hiện nay chúng ta đều biết.
Là dịch Covid 19 đang có diễn biến.
Hết sức phức tạp cùng với sự xuất hiện.
Của biến chủng mới Omicron.
Thế và một cái.
Lo ngại nữa đó là.
Chúng ta đang trong cái dịp Tết.
Nguyên đán cổ truyền.
Và trong dịp Tết này thì chúng ta cũng thường.
Cái nhu cầu.
Giao lưu đi lại.
Rất là lớn.
Và cùng với cái sự.
Đi lại như vậy, giao lưu như thế.
Thì cái khả năng mà nguy cơ.
Lây nhiễm trong cộng đồng cũng là rất lớn.
Thế và cái việc mà.
Trong cái mùa xuân này.
Sẽ giúp cho chúng ta.
Củng cố miễn dịch nhanh chóng đạt được.
Cái bao phủ miễn dịch cộng đồng.
Và qua đó thì bảo vệ người dân không bị mắc bệnh.
Hoặc nếu có mắc thì chúng ta cũng hạn chế.
Các cái trường hợp mà mắc nặng.
Với những ý nghĩa rất to lớn như thế.
Thì đây là một cái chiến dịch.
Mà được triển khai rất là kịp thời.
Theo tinh thần quán triệt thì chiến dịch.
Tiêm chủng vaccine lần này đó là thần tốc.
Vậy thì cái mục tiêu tiêm chủng mà chúng ta hướng tới.
Trong giai đoạn này đó là gì thưa ông?
Chúng ta tiến tới hai cái mục tiêu.
Thứ nhất là chúng ta nhanh chóng.
Bao phủ tỷ lệ tiêm chủng hai mũi.
Cho các đối tượng.
Là trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Mục tiêu thứ hai nữa là chúng ta cũng nhanh chóng.
Bao phủ mũi 3.
Cho tất cả các đối tượng.
Từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm được hai liều thì sẽ tiêm được mũi thứ ba.
đến hết cứ một năm hai nghìn hai mươi hai
Vâng, vậy thì để đạt được.
Cái mục tiêu này thì.
Đòi hỏi một cái sự nỗ lực.
Rất là lớn đối với hệ thống y tế.
Của nước ta. Đồng chí có thể.
Chia sẻ là cái những khó khăn.
Mà chúng ta có thể sẽ gặp phải.
Khi mà thực hiện chiến dịch này?
Có thể nói hiện nay thì công tác chuẩn bị.
Đã sẵn sàng.
Chúng ta đã có vaccine.
Tại các điểm tiêm.
Cán bộ y tế cũng đã sẵn sàng để triển khai.
Vấn đề ở đây chúng tôi.
Rất là băn khoăn.
Lo ngại đó chính là cái việc.
Mà các đối tượng tiêm chủng.
Đến các điểm tiêm.
Để được tiêm chủng vaccine.
Chúng ta biết là Tết cổ truyền.
Thì người dân Việt Nam chúng ta thường.
Có cái phong tục tập quán là đi về quê.
Cái thứ hai nữa.
Đó là cái tâm lý của đối tượng.
Thì thường cũng muốn.
Để chờ sau Tết.
Rồi mới tiêm chủng.
Cho nên là tại các điểm tiêm chủng.
Khi chúng tôi mở ra mà không có đối tượng.
Đến tiêm thì sẽ không thể thực hiện được.
Mục tiêu mà chúng ta đạt được.
Do vậy là chúng tôi cũng rất mong muốn.
Là các đối tượng tiêm chủng mà chưa được tiêm chủng.
Hay là chưa được tiêm chủng đủ liều.
Thì cần nhanh chóng.
Đến các cơ sở tiêm chủng gần nhất.
Để được tiêm chủng vaccine.
Qua đó thì có thể giúp vừa bảo vệ bản thân.
Nhưng cũng là bảo vệ cộng đồng.
Để chúng ta đạt được mục tiêu của chiến dịch.
Một vấn đề nữa.
Đó là cái việc triển khai tiêm nhanh và đồng loạt.
Như vậy thì cái vấn đề giám sát.
Chất lượng tiêm chủng cũng như là theo dõi.
Những cái phản ứng sau tiêm.
Để có thể là đạt được cái sự tối đa về an toàn tiêm chủng.
Cho người dân.
Đặc biệt là những người dân ở khu vực nông thôn.
Và khu vực miền núi.
Nơi mà cái điều kiện y tế vẫn còn rất nhiều những khó khăn.
Thì đang được ngành y tế triển khai như thế nào?
Đây là một cái vấn đề mà cũng được rất nhiều những người dân.
Quan tâm trong thời điểm này.
Trước hết thì chúng ta đã có.
một số thông tin về

Công tác tiêm chủng trên toàn quốc.
Nên có thể nói là cái lực lượng cán bộ.
Y tế nói chung và tiêm chủng nói riêng.
Đã có rất nhiều kinh nghiệm.
Cái thứ hai nữa là.
Chúng ta đã triển khai tiêm chủng vắc xin.
Phòng covid 19 từ tháng 3 năm 2021.
Đến bây giờ có thể nói chúng ta cũng đó.
Gần một năm kinh nghiệm để triển khai.
Cho nên là.
Tại tất cả các tuyến bên cạnh.
Việc mà triển khai tiêm chủng.
Thì công tác đảm bảo.
Giám sát, xử trí.
Phản ứng sau tiêm.
Chúng ta cũng đã rất là có nhiều kinh nghiệm.
Bên cạnh đó thì.
Bộ Y tế cũng đó rất nhiều.
Các cái văn bản hướng dẫn về mặt chuyên môn.
Để làm thế nào chúng ta có thể.
Triển khai công tác tiêm chủng an toàn.
Cho nên đây thì chúng tôi.
Cũng có thể chia sẻ.
Và khuyến cáo với người dân chúng ta.
Hoàn toàn yên tâm, tin tưởng.
Vào công tác y tế.
Tại tất cả các vùng miền.
Không chỉ ở đồng bằng mà tại miền núi.
Thì cái công tác tiêm chủng đều như nhau.
Về mặt chuyên môn đều giống nhau.
Cán bộ y tế, cán bộ tiêm chủng.
Đều được tập huấn.
Và công tác.
Triển khai giám sát.
Chúng ta cũng đã thực hiện rất bài bản.
Chúng ta hoàn toàn thì yên tâm về chất lượng.
Giữa các tuyến và.
Giữa các vùng miền.
Qua những thông tin và những khuyến cáo.
Mà tiến sĩ Nguyễn Công Luật vừa cung cấp.
Thì quý vị và các bạn cũng đã có.
Một cái nhìn bao quát về.
Chiến dịch tiêm chủng mùa xuân lần này.
Mà để đạt được những cái thành công nhất định.
Thì cũng một phần quan trọng nhất đó là.
Chính là cái sự đồng lòng, sự ủng hộ của người dân đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông.
đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn Viu Anh.
Và nhân dịp đây thì xin chúc mừng tất cả quý vị khán giả.
Đang xem truyền hình một năm mới sức khỏe.
bình an hạnh phúc và thành công ạ